Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay có những nội dung chính sau đây.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Nhận lời mời của ngài Matteo Piantedosi, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Italia.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã sang thăm làm việc tại Cộng hòa Italia từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 7.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Bộ trưởng Tô Lâm đã hội đàm với Bộ trưởng Bộ Nội vụ và Bộ trưởng Bộ Tư pháp Italia.
Để thảo luận các vấn đề hợp tác quốc tế và hợp tác song phương.
Trong khuôn khổ hội đàm với Bộ trưởng Bộ Nội vụ Matteo Piantedosi.
Hai bộ trưởng đánh giá quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Italia.
Được duy trì và thúc đẩy với nhiều kết quả tích cực.
Việc hai bên ký kết Hiệp định về hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm năm 2014.
Đã tạo cơ sở để tăng cường hợp tác phòng chống các loại tội phạm.
Bộ Công an Việt Nam đã cử nhiều lượt cán bộ tham gia các khóa đào tạo.
Nâng cao năng lực đấu tranh phòng chống tội phạm do Bộ Nội vụ Italia tổ chức.
Cũng như tham gia các khóa đào tạo về gìn giữ hòa bình do chính phủ Italia tài trợ.
Tại buổi hội đàm với Bộ trưởng Bộ Tư pháp Carlo Nordio.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao việc chính phủ Italia đưa Việt Nam vào danh sách 20 quốc gia.
Tiếp tục ưu tiên thúc đẩy thương mại đầu tư đến năm 2030.
Mở rộng văn phòng hợp tác phát triển tại Hà Nội, phụ trách khu vực và ban hành chiến lược mới.
Nhằm thúc đẩy hợp tác phát triển với ASEAN là những cơ sở thuận lợi.
Để đưa quan hệ hai nước phát triển lên một tầm cao mới.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam sẵn sàng làm cầu nối quan hệ giữa Italia và ASEAN.
Hỗ trợ Italia tham gia các cơ chế hợp tác tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tích cực ủng hộ Italia trên các diễn đàn đa phương.
Cùng với Hiệp định về hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm giữa Việt Nam và Cộng hòa Italia ký năm hai nghìn.
Hiệp định dẫn độ và hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù được ký lần này.
Sẽ là những văn bản pháp lý quan trọng trong hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm giữa Việt Nam và Italia.
Qua đó, cụ thể hóa cam kết không khoan nhượng với bất kỳ tội phạm nào liên quan đến hai nước.
Đảm bảo an ninh an toàn cho các hoạt động đầu tư thương mại, lao động, sinh sống, học tập, du lịch.
Của công dân Việt Nam và Italia trên lãnh thổ nước kia.
Trong khuôn khổ chuyến thăm làm việc tại Cộng hòa Italia.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã đến thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Italia.
Bộ trưởng Tô Lâm đã thông báo vắn tắt về tình hình kinh tế chính trị xã hội trong nước.
Kết quả công tác nổi bật về bảo đảm an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Hôm nay thăm và làm việc với các đơn vị.
Thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương những kết quả, thành tích của các đơn vị đã đạt được trong 6 tháng đầu năm.
Qua lắng nghe những ý kiến báo cáo, đề xuất từ cấp cơ sở, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Chia sẻ với những khó khăn vướng mắc của Cục Truyền thông Công an Nhân dân hiện nay.
Nhấn mạnh đây là một đơn vị lớn, hội tụ nhiều đầu mối.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị Cục Truyền thông Công an Nhân dân cần sớm hoàn thiện báo cáo.
Trong đó tập trung làm rõ những vấn đề còn tồn tại, lý giải nguyên nhân.
Từ đó kiến nghị những giải pháp cụ thể.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu các cục chức năng có liên quan.
Kịp thời giải đáp những kiến nghị, đề xuất của các đơn vị thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Lãnh đạo, chỉ huy các đơn vị tiếp tục phát huy tinh thần dân chủ, thẳng thắn, trách nhiệm.
Siết chặt kỷ luật, kỷ cương, đoàn kết, nỗ lực, phấn đấu hoàn thành những nhiệm vụ được giao.
Thay mặt lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Đại tá Nguyễn Thúy Quỳnh.
Trân trọng cảm ơn sự quan tâm, chia sẻ, hỗ trợ, giúp đỡ của lãnh đạo Bộ Công an.
Và cá nhân Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng như các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân sẽ nỗ lực khắc phục mọi khó khăn.
Tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Sáng nay dự và phát biểu tại lễ khai mạc triển lãm quốc tế về kỹ thuật và phương tiện.
Phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và thiết bị an ninh an toàn bảo vệ năm 2023.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Triển lãm là hoạt động thiết thực, có ý nghĩa lớn, tạo điều kiện cho các cơ quan quản lý nhà nước.
Về lĩnh vực an ninh, an toàn, phòng cháy chữa cháy, tiếp cận với các công nghệ, giải pháp.
Sản phẩm tiên tiến, hiện đại và các đối tác tiềm năng trong nghiên cứu, ứng dụng, phát triển sản xuất.
Kinh doanh, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước, bảo vệ an toàn.
Tính mạng, sức khỏe, tài sản và sự bình yên, hạnh phúc cho người dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, với sự tham gia của 490 gian hàng thuộc 350 đơn vị.
Đến từ 23 quốc gia, vùng lãnh thổ. Triển lãm trên lĩnh vực an ninh, an toàn, bảo vệ và phòng cháy.
Chữa cháy ngày càng thu hút nhiều hơn sự quan tâm của các cơ quan quản lý, các đơn vị.
Doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh chuyên ngành trong và ngoài nước.
Nhất là trong điều kiện tình hình biến đổi khí hậu, an ninh phi truyền thống trên thế giới và Việt Nam.
Ngày càng diễn biến phức tạp hơn, tác động và làm gia tăng các nguy cơ về tội phạm phi truyền thống.
Cháy nổ, sự cố, tai nạn và các vấn đề an ninh xã hội khác.
Triển lãm là cơ hội cho các đơn vị sản xuất, kinh doanh trong và ngoài nước trao đổi thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm, tìm hiểu thị trường, đồng thời là nền tảng quan trọng để các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Nghiên cứu, đầu tư phát triển lĩnh vực công nghiệp an ninh, an toàn và phòng cháy chữa cháy tại Việt Nam.
Đây là yếu tố quan trọng để giúp lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Có các sản phẩm, phương tiện, thiết bị phòng cháy chữa cháy sản xuất trong nước.
Đáp ứng yêu cầu công tác phòng cháy chữa cháy ở Việt Nam.
Sẽ có một cái cuộc gọi là tọa đàm đối thoại giữa Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các đơn vị chức năng của Bộ Xây dựng.
Để trao đổi những cái vấn đề liên quan công tác phòng cháy cháy cứu nạn cứu hộ.
Và trong đó thì sẽ có những cái giải thích, trao đổi để tháo gỡ những khó khăn vướng mà các doanh nghiệp hiện nay đang còn chưa rõ.
Thì sẽ có những cái giải thích đó để cho các doanh nghiệp cũng như các đơn vị rõ để có thực hiện cho đúng quy định pháp luật.
Tại triển lãm, lực lượng chức năng cũng tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn, trải nghiệm kỹ năng thoát nạn.
Kỹ năng sơ cấp cứu ban đầu và thực hành các kỹ năng chữa cháy, cứu nạn.
Cứu hộ, kỹ năng xử lý sự cố, phục vụ người dân.
Sáng nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phát động cuộc thi tìm hiểu luật phòng chống ma túy.
Nhằm tuyên truyền phổ biến pháp luật về phòng chống ma túy đến các cấp, các ngành và nhân dân.
Tại buổi họp báo, đại diện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cho biết.
Thời gian vừa qua, mặc dù lực lượng chức năng đã quyết liệt triển khai nhiều kế hoạch, phương án phòng chống tội phạm ma túy.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp, là một nguy cơ an ninh phi truyền thống.
Mang tính xuyên quốc gia để tuyên truyền, phổ biến pháp luật về phòng chống ma túy đến các cấp, các ngành và nhân dân.
Ngày 9 tháng 3, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch tổ chức cuộc thi tìm hiểu luật phòng chống ma túy.
Đối tượng dự thi là công dân Việt Nam ở trong và nước ngoài, người Việt Nam sinh sống, học tập, làm việc ở Việt Nam.
Ban tổ chức kỳ vọng cuộc thi tìm hiểu luật phòng chống ma túy sẽ góp phần tuyên truyền, nâng cao nhận thức, cảnh báo toàn xã hội.
Nhất là thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên về hiểm họa ma túy.
Cuộc thi tổ chức theo hai hình thức là thi viết tự luận và trực tuyến trên website thitiimhiểuluatphongchongmatuy.vn.
Cuộc thi sẽ bắt đầu từ ngày 20 tháng 7 đến hết ngày 19 tháng 10.
Nhân kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Trung Bộ.
Đã tổ chức hoạt động về nguồn, dâng hương, dâng hoa tại các địa chỉ đỏ, thăm và tặng quà các gia đình thương binh liệt sĩ.
Người có công với cách mạng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đoàn đã đến dâng hương dâng hoa tại Nghĩa trang Liệt sĩ Trường Sơn, Nghĩa trang Liệt sĩ Đường 9.
Thành cổ Quảng Trị và khu tưởng niệm bên dòng sông Thạch Hãn, những địa chỉ đỏ.
Ghi dấu chiến công anh dũng của cha ông trong những năm tháng chiến tranh tàn khốc nhất.
Trước anh linh của các anh hùng liệt sĩ, những chiến sĩ công an.
Bày tỏ sự biết ơn sâu sắc với thế hệ cha anh đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Và hứa sẽ luôn nâng cao ý thức trách nhiệm trong công cuộc xây dựng và bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng trong chuyến về nguồn, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ cũng trực tiếp đến thăm hỏi.
Tặng quà cho 11 gia đình có công với cách mạng tại huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị và huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhân kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, năm.
Năm thành lập Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tối ngày hôm nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức Liên hoan văn nghệ quần chúng lần thứ nhất.
Đây là sân chơi bổ ích nhằm góp phần nâng cao đời sống tinh thần.
Thắt chặt tình đoàn kết, thúc đẩy phong trào văn hóa văn nghệ trong toàn đơn vị.
Với sự tham gia của 13 đoàn nghệ thuật đến từ các đơn vị của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã mang lại cho liên hoan nhiều tiết mục độc đáo.
Với thời gian chuẩn bị không phải là dài.
Nhưng các tiết mục được đầu tư dàn dựng công phu.
Nhiều tác phẩm ca ngợi tình yêu quê hương đất nước.
Ban thời sự truyền hình Công an Nhân dân đã mang đến hội diễn lần này một chương trình nghệ thuật.
Khắc họa những hình ảnh riêng có của đồng bằng Bắc Bộ.
Với 4 tiết mục mang âm hưởng dân ca.
Và chúng tôi đã cố gắng khai thác tất cả những cái năng khiếu sẵn có.
Của chính cán bộ chiến sĩ trong ban thời sự.
Với 4 tiết mục đầy đủ các thể loại như là tốp ca, song ca.
Độc tấu đàn tỳ bà và một tiết mục múa độc lập.
Do chính các nữ cán bộ chiến sĩ của Ban Thời sự biểu diễn.
Đến với Liên hoan nghệ thuật quần chúng Cục Truyền thông Công an Nhân dân lần này.
Thì đội của báo Công an Nhân dân đến với ba tiết mục.
Mang âm hưởng từ truyền thống đến đương đại.
Và có cả tiết mục có tiếng nước ngoài.
Và chúng tôi đã có, dù là thời gian chuẩn bị tương đối ngắn.
Nhưng chúng tôi cũng hết sức khẩn trương.
Và đặc biệt là các cán bộ chiến sĩ rất nhiệt tình và hồ hởi tham gia.
Với 29 tiết mục đa dạng các thể loại.
Từ các tiết mục đơn ca, song ca, tốp ca, nhảy hiện đại.
Múa dân gian, hát múa tập thể đến độc tấu đàn tỳ bà.
Các đoàn nghệ thuật với sự tham gia chính là những cán bộ chiến sĩ.
Phóng viên, biên tập viên đã mang lại cho liên hoan những tiết mục đặc sắc.
Đối với tôi là một sự bất ngờ.
Tôi đến với cái hội diễn này.
Với một cái tâm thế là đi chấm thi cho một cái hội diễn nội bộ.
Tức là chúng ta có thể gọi là cây nhà lá vườn.
Nhưng mà khi đến nơi thì tôi hết sức là bất ngờ.
Vì cái sự chuẩn bị rất là công phu của các đoàn nghệ thuật tham gia hội diễn.
Và cũng thấy các bạn đã đầu tư rất là.
Bài bản trong các cái tiết mục mà mình tham gia, thể loại và hình thức thì cũng rất là phong phú.
Đơn ca, song ca, tốp ca, rồi là tất cả những cái thể loại từ hiện đại cho đến dân gian.
Rồi đương đại và cái chủ đề ca ngợi Tổ quốc, ca ngợi cái lực lượng của mình cũng rất là rõ nét.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng lần thứ nhất của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Là dịp để cán bộ chiến sĩ, phóng viên, biên tập viên, người lao động trực tiếp trong đơn vị.
Có cơ hội giao lưu, trao đổi kinh nghiệm trong các hoạt động.
Văn hóa, văn nghệ, góp phần phát hiện, bồi dưỡng các nhân tố.
Có khả năng để tham gia các cuộc thi văn hóa văn nghệ do Bộ Công an tổ chức.
Nâng cao đời sống văn hóa tinh thần, thắt chặt tinh thần đoàn kết.
Trong cán bộ chiến sĩ, người lao động trong đơn vị.
Cũng chính là góp phần nâng cao về công tác chuyên môn.
Nhiệm vụ chính trị của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Mặc dù là lần đầu tiên diễn ra liên hoan, nhưng hội diễn đã mang lại nhiều tiết mục đặc sắc.
Đây có thể nói là sân chơi bổ ích để các cán bộ chiến sĩ, công nhân viên.
Cũng như các biên tập viên, phóng viên của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Có cơ hội thể hiện tài năng của mình.
Qua đó cũng tạo khí thế giúp cán bộ chiến sĩ thi đua.
Lao động sản xuất, nâng cao chất lượng chuyên môn trong công tác.
Tin an ninh trật tự, giết người rồi bỏ trốn sang nước ngoài cho đến khi bị bắt.
Hồ Ngọc Sao và Nguyễn Văn Thế cùng chú huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
đã bị công an tỉnh Nghệ An khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 8 tháng 5, Sao và Thế xảy ra mâu thuẫn với một người đàn ông.
Tại một nhà hàng, hai đối tượng đã dùng dao đâm chém nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Hai đối tượng bỏ trốn sang nước ngoài cho đến khi bị bắt.
Lực lượng công an thu giữ một con dao là hung khí gây án cùng với một số tang vật khác.
Thưa quý vị, hiện nay Bộ Công an đã cung cấp dịch vụ công.
Độ 4 đối với việc làm hồ sơ, thủ tục hộ chiếu phổ thông.
Công dân có thể làm hộ chiếu online ngay tại nhà chỉ bằng vài thao tác đơn giản.
Mà không cần mất nhiều thời gian đến cơ quan quản lý xuất nhập cảnh như trước đây.
Tuy nhiên có cung thì ắt cũng có cầu, một số đối tượng đã lợi dụng một bộ phận người dân.
Không quen sử dụng công nghệ, chưa thao tác được trên cổng dịch vụ công.
Từ đó tiếp cận mời chào dịch vụ làm hộ chiếu online.
Ít nhiều người biết rằng việc làm hộ chiếu trực tuyến qua cò mồi dẫn tới thông tin cá nhân.
Của công dân sẽ bị lộ lọt, đánh cắp hoặc là thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Do công việc phải làm hộ chiếu gấp, lại chưa quen với việc làm hồ sơ qua cổng dịch vụ công.
Chị Vư tìm kiếm người làm dịch vụ hộ chiếu trên mạng xã hội.
Dù phải làm với mức giá cao gấp nhiều lần lệ phí theo quy định, chị Vừ vẫn chấp nhận.

Về ảnh ảnh thẻ của mình. Thứ tư là họ có cả yêu cầu về thông tin về vợ hoặc chồng. Và thứ năm thì họ có yêu cầu về địa chỉ chính xác của mình.
Dù là rất là sợ khi mà lộ thông tin của mình ý, tuy nhiên thì mình cũng đang rất là gấp.
Thế nên là mình cũng đã gửi thông tin cho bên làm hộ chiếu.
Không ít trường hợp như chị Vừ.
Kết quả tìm kiếm trên Google về dịch vụ làm hộ chiếu online.
Chỉ trong vòng 0,45 giây đã có tới gần 32 triệu kết quả.
Thậm chí, các đối tượng còn đặt tên website mập mờ.
Dễ gây nhầm lẫn là website của cơ quan nhà nước như thế này.
Còn trên mạng xã hội cũng không khó để tìm thấy hàng trăm trang về dịch vụ cò làm hộ chiếu. Ta đừng đăng ký với các cái trang mạng quảng cáo trên các trang mạng xã hội thì là cũng.

Thực tế hiện nay, nhiều thủ tục hành chính, giao dịch được cung cấp qua cổng dịch vụ công.
Để sử dụng, công dân bắt buộc phải có tài khoản định danh điện tử và thông tin chính chủ.
Như vậy, nếu người dân cung cấp thông tin cá nhân quan trọng.
Các đối tượng sẽ dễ.
Dàng lợi dụng để đăng ký mở tài khoản ngân hàng.
Vay tiền trên các ứng dụng trực tuyến hoặc đánh cắp các tài khoản trực tuyến mà công dân đang sử dụng.
Như tài khoản ngân hàng, Zalo, Facebook, VNeID.
Sau đó sử dụng chính các tài khoản đã đánh cắp để thực hiện hành vi lừa đảo.
Khuyến cáo công dân là nếu chúng ta có nhu cầu nộp hồ sơ trên cổng dịch vụ công.
Thì vào các cái trang cổng thông tin điện tử của công an thành phố, của cục xuất nhập cảnh.
Hiện nay thì cái việc thực hiện nộp hộ chiếu mức độ 4 là đã toàn trình rồi.
Tức là chúng ta khai và thanh toán rồi đăng ký hộ chiếu sẽ được chuyển trả về tận tay.
Thủ tục làm hộ chiếu qua dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 hiện đã hoàn thiện, thao tác dễ dàng, thuận lợi.
Trong trường hợp người dân còn gặp khó ở bất cứ khâu nào cũng nên tới cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Để được hỗ trợ, tuyệt đối không nên tìm đến các đối tượng trung gian.
Để tránh bị lợi dụng.
8 giờ sáng qua 18 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo chính thức công bố điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Kết quả phân tích phổ điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông các môn cho thấy số điểm 10 năm nay tăng mạnh so với năm ngoái.
Trung bình điểm thi có sự ổn định so với các năm.
Điều này giúp ổn định, tránh xáo trộn lớn đối với các thí sinh và phụ huynh khi mà vẫn có nhiều thí sinh sử dụng điểm này làm phương thức xét tuyển đại học cho mình.
Môn toán có tỷ lệ thí sinh đạt từ 8 trở lên chiếm 21,3%, với ngữ văn là 46%, tăng hơn năm trước nhưng lại không còn cơn mưa điểm 10.
Môn biến động nhất năm nay là sinh học với tỷ lệ điểm 8 trở lên chiếm khoảng 10,51%, giảm so với năm ngoái gần 8%.
Với tỷ lệ phần trăm như vậy, so với tỷ lệ chỉ tiêu của các phương thức tuyển sinh khác ở các trường đại học có thể giảm từ 0,5 đến 1 điểm.
Nhưng về cơ bản, kết quả kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông để xét tuyển vào đại học năm nay.
Không có sự biến động lớn như năm ngoái và các trường đại học có thể yên tâm sử dụng kết quả để tuyển sinh.
Khi luật Giáo dục Đại học 2018 sửa đổi thì việc tuyển sinh là việc của các trường, cho nên đề thi đây là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thì tôi cho rằng rất bám sát cái kết quả kỳ thi trung học phổ thông.
Hai nữa là đã có cái sự phân hóa rất tốt. Đấy, tôi lấy ví dụ như là môn sinh, ví dụ như là môn toán, ví dụ như là môn hóa học, đấy, và môn lịch sử.
Đấy là những môn mà có cái sự phân hóa đề thi rất là rõ rệt so với năm ngoái.
Cũng qua phân tích phổ điểm cho thấy, số điểm 10 năm nay tăng mạnh so với năm ngoái.
Cụ thể, năm nay cả nước có tổng cộng 16.366 điểm 10, tăng 2,9 lần so với năm ngoái.
Tuy nhiên, số điểm 10 năm nay tập trung chủ yếu vào môn giáo dục công dân, ngữ văn chỉ có duy nhất một điểm 10.
Mục tiêu của kỳ thi được đưa ra là để xét tốt nghiệp nên mức độ thí sinh đạt được kết quả thể hiện đủ chuẩn trong 12 năm, không phải là một kỳ thi chọn lọc.
Nhiều chuyên gia đánh giá qua kết quả để thấy sự điều chỉnh hàng năm của Bộ Giáo dục và Đào tạo là phù hợp nhất với mục tiêu đề ra của kỳ thi.
Cái việc ra đề của bộ là làm có thể nói là khá là chắc chắn.
Và cái thứ hai, nó tạo ra được một cái sự ổn định cho xã hội, cho học sinh cũng như là phụ huynh.
Đấy là cái điều đáng mừng.
Và đặc biệt một số môn thì có những cái sự cải thiện tốt hơn.
Tôi thấy ví dụ như.
Là phổ điểm môn lịch sử năm nay về hình dáng là đẹp hơn so với 2 năm trước.
Kết thúc của việc công bố điểm thi thì một bước tiếp theo đó là việc phân quyền cho các địa phương.
Đó là tập trung cho việc khẩn trương để xét tốt nghiệp cho các em.
Và kết thúc chậm nhất là ngày 24 tháng 7 này.
Và sau đó thì các em lưu ý là sử dụng cái của thi.
Và trên cơ sở cái phổ điểm cũng như cái điểm thi từng môn, từng tổ hợp môn.
Thì các em có cái việc điều chỉnh cũng như xem xét để cân nhắc.
Để xác định nguyện vọng tốt nhất cho cái ngành nghề của mình học.
Phổ điểm được đưa ra sẽ là một dữ liệu quan trọng để thí sinh có thể thông qua đó đánh giá khả năng vào từng ngành, đăng ký nguyện vọng phù hợp.
Các thí sinh có thể thay đổi nguyện vọng đăng ký từ nay đến ngày 30 tháng 7 trên hệ thống tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo.